Xin chào quý vị và các bạn.
Bão số 7 đã suy yếu, chiều nay vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển từ Hải Phòng đến Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu thành một vùng áp thấp, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 12 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 là khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Bên cạnh đó, do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 7 với không khí lạnh tăng cường.
Nên ở vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và huyện đảo Cô Tô.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Mưa lớn cũng là cảnh báo hiện nay tại đất liền.
Cụ thể ở Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 150 đến 200 mm, có nơi lên trên 250 mm.
Ở phía Tây Bắc Bộ có mưa to, tổng lượng mưa phổ biến từ 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Từ hôm nay đến ngày 12 tháng 10, khu vực từ Nghệ An đến Quảng Bình có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm, có nơi lên trên 150 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Mưa lớn kèm theo nhiệt độ giảm tại Bắc Bộ, trời chuyển lạnh về đêm và sáng sớm.
Khi nhiệt độ thấp nhất giao động từ 21 đến 24 độ, trong khi cao nhất cũng chỉ ở mức 25 đến 28 độ.
Trung Bộ cũng không ngoại lệ khi mưa lớn đang bao trùm cả miền, nhiệt độ vì thế cũng ghi nhận sự giảm sâu.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới nên nhiệt độ cao nhất không vượt quá ngưỡng 28 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ trưa chiều cũng chỉ 31 ba mươi bốn độ.
Nhìn chung thời tiết mát mẻ ở phía Nam và chuyển lạnh ở phía Bắc khu vực.
Áp thấp nhiệt đới hút gió khiến cho gió Tây Nam hoạt động mạnh, tác động đến thời tiết các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa rông lớn cũng đang diễn ra tại đây.
Mưa với cường độ lớn hơn được dự báo tập trung chính tại các tỉnh Nam Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Có nơi có mưa vừa.
Cục bộ có mưa to đến rất to và rông.
Trong cơn dông, người dân các tỉnh thành phía Nam cũng nên cảnh giác và đề phòng với các hiện tượng như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xuất hiện.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khoảng 27 ba mươi độ tại khu vực Tây Nguyên và từ 29 ba mươi hai độ tại Nam Bộ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận nhiều mây, có mưa to đến rất to, gió bắc đến tây bắc cấp 3.
Ngày mai gió giảm dần.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
nhiệt độ ngay đêm từ mười chín đến hai mươi sáu độ